Triển lãm quốc tế về công nghiệp chế biến, đóng gói và bảo quản nông sản thực phẩm Việt Nam hai nghìn.
Vừa diễn ra tại tp Hcm. Đây là dịp để đánh giá thực trạng, tiềm năng, giải pháp về chế biến nông lâm thủy sản.
Nhằm thúc đẩy tiêu thụ nguyên liệu nông sản và đáp ứng nhu cầu của thị trường trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Triển lãm đã thu hút 20.000 người và 100 doanh nghiệp với khoảng 120 gian hàng với quy mô lớn.
Của các hiệp hội chuyên ngành, doanh nghiệp và thương hiệu hàng đầu trong nước tham gia.
Đây là cơ hội để doanh nghiệp giới thiệu các công nghệ chế biến bảo quản nông sản.
Đặc biệt là công nghệ mới về bảo quản một số loại quả chủ lực hiện nay.
Đồng thời thu hút các tổ chức quốc tế, doanh nghiệp đầu tư vào chế biến nông lâm thủy sản.
Tại các vùng, địa phương trọng điểm của Việt Nam về phát triển nông nghiệp.
Cả về quy mô lẫn chất lượng của triển lãm năm nay đều hơn hẳn so với năm ngoái.
Chúng tôi đã tìm thấy cho mình ba đối tác của Việt Nam trong lĩnh vực chế biến nông sản.
Lĩnh vực công nghiệp chế biến, bảo quản nông sản của các bạn còn rất nhiều tiềm năng.
Khi mà khai mạc cái triển lãm này thì em nhận thấy được là đối tượng khách hàng mà bên em đang mong muốn.
Để tìm hiểu và để có cơ hội hợp tác.
Thì cái triển lãm này là đã mang đến cho bên em điều đó, và điều đó là cái điều em nghĩ là.
Tham dự triển lãm này là thật sự thành công của bên em rồi.
Cùng với hoạt động triển lãm là các diễn đàn, hội thảo chuyên ngành phát triển công nghiệp.
Chế biến và bảo quản nông sản trong thời kỳ hội nhập.
Từ đó tìm ra hướng đi.
Và giải pháp bền vững cho ngành công nghiệp chế biến, bảo quản nông sản Việt.
Thích ứng nhanh và kịp với hội nhập.
Trong đó cần xác định công nghiệp chế biến phải là vấn đề then chốt.
Trên cơ sở giải quyết tốt vùng nguyên liệu gắn với các dự án chế biến.
Chúng ta phải tập trung vào cái khâu khoa học công nghệ.
Đây là cái cốt lõi.
Vì sao? Vì những cái dây chuyền mà hiện đại thì sẽ đưa ra những sản phẩm hiện đại.
Và sẽ tạo dựng đa dạng hóa các sản phẩm chế biến của chúng ta.
Bằng chứng là trong năm 2018 chúng ta đã có tới gần 1 tỷ đô la.
Của cái lĩnh vực của các dự án nhà máy chế biến đã đầu tư vào đây.
Thì chúng ta đã tạo dựng phần nào các sản phẩm của chế biến của chúng ta.
Đã có chỗ đứng trên thị trường xuất khẩu thế giới.
Triển lãm Việt Nam BFA 2019 đúng thời điểm, có giá trị thiết thực.
Đáp ứng nhu cầu bức thiết của nền kinh tế, giúp các doanh nghiệp Việt Nam.
Có điều kiện mở rộng hợp tác, thu hút đầu tư, mua bán nguyên liệu.
Máy móc đổi mới công nghệ, quảng bá và giới thiệu sản phẩm.
Thúc đẩy phát triển công nghiệp chế biến, đóng gói và bảo quản nông sản.
Thực phẩm, góp phần thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp Việt Nam.
Theo hướng nâng cao giá trị gia tăng, giảm tổn thất sau thu hoạch.
Giải quyết đầu ra cho khâu sản xuất, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao.
Của người tiêu dùng trong nước và xuất khẩu.